Để bảo đảm công tác vệ sinh an toàn thực phẩm tại các nhà trường trên địa bàn, đặc biệt là tại các trường học bán trú.
Tỉnh Lào Cai đã tăng cường giám sát, quản lý chặt chẽ các quy trình cung cấp cũng như là chế biến thực phẩm.
Qua đó nâng cao chất lượng các bữa ăn cho các em học sinh, tạo hiệu quả cho công tác giáo dục.
Việc tăng cường công tác quản lý vệ sinh an toàn thực phẩm tại các nhà trường là việc làm cần thiết để giúp trẻ phát triển một cách toàn diện.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lào Cai.
Đây là ngôi trường mà cách đây một tuần đã xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm khiến 73 em học sinh phải nhập viện cấp cứu.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, chính quyền các cấp và ngành giáo dục tỉnh Lào Cai đã nhanh chóng ra soát lại các quy trình chế biến.
Để tìm hiểu nguyên nhân và có biện pháp khắc phục.
Tới thời điểm hiện tại, tất cả các em học sinh đã đi học trở lại bình thường.
Qua cái sự việc đáng tiếc xảy ra đối với nhà trường thì nhà trường cũng đã có những cái biện pháp, giải pháp để làm.
Giảm cái nguy cơ vệ sinh an toàn thực phẩm và cũng có tạo an toàn nhất cho học sinh, có thể cho học sinh.
Nhất là nhà trường đã tuyên truyền đến toàn thể cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh trong nhà trường về kiến thức vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cái thứ hai là nhà trường cũng đã tuyên truyền đến phụ huynh học sinh cũng như là ban phụ huynh học sinh với đảng ủy.
Chính quyền địa phương tham gia các cái cũng như là y tế phối kết hợp thường xuyên kiểm tra cái nguồn thực phẩm.
Cũng như là các công tác chế biến, nuôi dưỡng học sinh tại nhà trường.
Bài học kinh nghiệm sâu sắc mà chúng tôi rút được qua cái sự việc ở Hầu Thào đó là công tác quản lý chỉ đạo.
Từ cấp phòng cho đến cấp trường, đặc biệt là công tác chỉ đạo của cán bộ quản lý cấp trường.
Và chúng tôi cũng rút ra được những kinh nghiệm trong thời gian tới phải tăng cường công tác quản lý chỉ đạo.
Đặc biệt là khâu kiểm tra, giám sát và phối hợp với các cơ quan chức năng của huyện trong vấn đề giám sát về an toàn.
Vệ sinh thực phẩm.
Hiện trên địa bàn tỉnh Lào Cai có hơn 570 trường có bếp ăn tập thể.
Trong đó có 8 trường hợp đồng dịch vụ với các cơ sở bên ngoài để cung cấp suất ăn cho học sinh, còn lại các trường đều tự nấu.
Ngay từ đầu năm, Sở Giáo dục và Đào tạo Lào Cai đã phối hợp với Tri cục Quản lý Vệ sinh An toàn Thực phẩm.
Xây dựng và triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm tại các nhà trường có bếp ăn.
Tuy nhiên, do đặc thù các trường vùng cao còn khó khăn, thiếu thốn nên một số trường vẫn chưa đáp ứng, bảo đảm được các nguyên tắc của bếp ăn một chiều.
Việc đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cho học sinh ở các nhà trường có tổ chức nấu ăn là có thể nói là.
Ngành giáo dục xác định đây là một trong những nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu của ngành.
Chỉ đạo xuyên suốt trong những năm học qua, đặc biệt là cái năm học 16 17 và năm học 17 18 này.
Bởi vì cái số lượng học sinh được ăn ở bán trú tại trường 2 năm học này là sẽ tăng lên.
Ngành giáo dục cũng chỉ đạo các đơn vị trường học cần phải phối hợp tốt với các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Để các cơ quan này giúp cho nhà trường cái công tác truyền thông cũng như là cái định hướng về cái việc kiểm soát thực phẩm ở các đơn vị cung ứng vào nhà trường.
Việc bảo đảm công tác vệ sinh an toàn thực phẩm tại các nhà trường là việc làm cần thiết.
Do đó để công tác này được hiệu quả, giúp trẻ phát triển một cách toàn diện.
Thì tỉnh Lào Cai cần có sự phối hợp, giám sát chặt chẽ giữa ngành y tế và ngành giáo dục trong việc kiểm soát vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó cần tăng cường công tác kiểm tra định kỳ, đột xuất các bếp ăn trong trường học.
Từ đó kịp thời nhắc nhở, có biện pháp xử lý nghiêm khắc đối với các hành vi vi phạm.